Ngày 10 tháng 8, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galuzin tuyên bố giải pháp hòa bình tại Ukraine.
Chỉ có thể đạt được khi các nước phương Tây ngừng cung cấp vũ khí cho quân đội Ukraine.
Trao đổi với hãng tin TASS, Thứ trưởng Galuzin nêu rõ Nga tiếp tục duy trì lập trường nguyên tắc của mình.
Đó là một giải pháp toàn diện, bền vững và công bằng.
Theo nhà ngoại giao Nga, tính trung lập, không liên minh và phi hạt nhân của Ukraine phải được xác nhận.
Để đạt được giải pháp cho cuộc xung đột hiện nay.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga cũng lưu ý các nước phương Tây và Ukraine đang nỗ lực thúc đẩy.
Cái gọi là phương công thức hòa bình do Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đưa ra.
Tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế mới nổi và phát triển hàng đầu thế giới G20 vào hồi tháng 11 năm hai nghìn.
Theo ông Galugin, điều này thực chất không liên quan đến giải pháp hòa bình mà là tối hậu thư đối với Nga.
Ông Galugin cũng cho biết các đối tác của Nga trong nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới.
Gồm Brazil.
Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi đã đưa ra những đề xuất về giải pháp cho cuộc xung đột hiện nay.